Thưa quý vị, ngày mai thời tiết cả nước sẽ có chung một xu hướng là giảm mưa và tăng nhiệt.
Nguyên nhân là khối không khí biển ổn định lấn từ phía đông vào, trục của nó đi qua khu vực Trung Bộ.
Vì vậy ở miền Trung, ngay từ đêm nay sẽ không còn nơi nào có mưa.
Ngày mai miền Trung trời sẽ có nắng từ sớm và cường độ nắng khá mạnh.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi sẽ xảy ra tình trạng nắng nóng.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày mai duy trì trong khoảng 35 cho đến 36 độ.
Một số nơi ở khu vực vùng núi phía Tây của Trung Bộ sẽ có nhiệt độ cao 37 38 độ.
Từ ngày mai, Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt ít mưa trong đúng mùa mưa.
Khi mưa giảm thì nền nhiệt ngày mai tại Nam Bộ và Tây Nguyên sẽ tăng đáng kể.
Cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ sẽ tăng lên 30 ba mươi hai độ.
Cục bộ một số nơi nhiệt độ tăng cao lên mức 33 ba mươi bốn độ.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cũng tăng cao lên ngưỡng 33 ba mươi năm độ.
Nóng sẽ xảy ra cục bộ một vài nơi ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Mưa ở miền Bắc cũng không còn nhiều.
Tuy nhiên trong đêm nay ở khu vực Trung Du và vùng núi phía Bắc vẫn còn có mưa giải rác.
Ngày mai mưa giảm hẳn, trời nắng mạnh từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Bắc Bộ sẽ tăng.
Lên mức 33 cho đến 34 độ.
Riêng thủ đô Hà Nội, Hòa Bình và một số nơi ở khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Nhiệt độ sẽ tăng lên mức 35 độ.
Và đây cũng là những điểm nắng nóng cục bộ ở miền Bắc trong ngày mai.
Trên biển, hầu khắp các khu vực Biển Đông thời tiết tốt.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió hướng nam đến tây nam cường độ cấp 4, cấp 5, mưa rào và rông vài nơi.
Còn ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió hướng Tây Nam yếu cấp 4, mưa rông cũng chỉ xuất hiện một vài nơi.
Nên tầm nhìn xa trên 10 km, biển lặng.
Thời tiết nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.